Sau một năm dừng chi phí cắt cỏ, giải phân cách dọc đại lộ Thăng Long, thành phố Hà Nội đang bị cây cỏ mọc cao bằng đầu người.
Che lấp biển báo giao thông và làm ảnh hưởng đến cảnh quan đô thị. Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự.
Đây là góc nhìn của một lái xe khi đi trên tuyến đường đại lộ Thăng Long.
Nếu không quen di chuyển trên tuyến đường này, liệu có ai biết đây là lối rẽ để ra cao tốc hay không?
Khi cây cối đã che khuất gần như toàn bộ biển chỉ dẫn như thế này.
Không chỉ che khuất tầm nhìn, che khuất các biển chỉ dẫn mà cây xanh còn mọc chùm ra cả dải phân cách.
Chiếm hết hành lang an toàn giao thông tại tuyến đại lộ này.
Nguyên nhân của hiện tượng này là do việc cắt giảm ngân sách cho việc duy tu, cắt tỉa thảm cỏ.
trồng hoa cảnh trên tuyến đại lộ Thăng Long nhằm tiết kiệm hàng chục tỷ đồng mỗi năm.
Tuy nhiên có lẽ còn thiếu bàn tay chăm sóc có trách nhiệm thường xuyên của cơ quan hữu quan.
mà giải phân cách của tuyến đại lộ thăng long
trong tuyến quốc lộ này cây cối mọc ung tùm
Người dân cũng tranh thủ tăng gia sản xuất bằng việc trồng chuối cùng các loại cây ăn quả khác.
Và thậm chí còn trở thành bãi chăn thả gia súc lý tưởng cho những người dân ở quanh khu vực này.
Việc chăn thả ra súc không chỉ gây nguy hiểm cho người đi đường.
Mà những đoạn rẽ sang đường lâu nay đã trở thành nỗi ám ảnh của người dân ở khu vực này.
Khi cây cối gần như che khuất hết tầm nhìn của người và phương tiện tham gia giao thông.
Điều này đang tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông xảy ra bất cứ lúc nào.
Mất đi là không nhìn thấy. Đấy, thường xuyên là tai nạn mà cứ buổi chiều nào mà về đây cũng có tai nạn. Đấy, nhưng mà nó không có vụ thì chết người, có vụ thì không chết. Một đại lộ hiện đại với chi phí đầu tư cả nghìn tỷ đồng giờ trở nên nhếch nhác.
Tiềm ẩn nguy cơ lớn về tai nạn giao thông.
Thực trạng này đòi hỏi các cơ quan hữu quan của thành phố Hà Nội.
Cần sớm có biện pháp xử lý.
Như cắt tỉa, duy tu và quy hoạch lại toàn bộ cây xanh tại khu vực các dải phân cách đại lộ này.
Góp phần bảo đảm cảnh quan đô thị.
Và đặc biệt là tránh gây nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông như thực trạng hiện nay.